Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã phát động chiến dịch Giờ trái đất 2018 tại Việt Nam với thông điệp.
Sự kiện đã nhận được sự hưởng ứng của hơn 1.000 tình nguyện viên đến từ các trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Giờ trái đất là sáng kiến của Quỹ quốc tế bảo vệ thiên nhiên.
Tính đến nay đã có khoảng 7.000 thành phố thuộc 172 quốc gia và vùng lãnh thổ hưởng ứng chiến dịch này.
Năm nay cũng là năm thứ 10 Việt Nam tham gia giờ trái đất.
Đây là một trong những hành động của chính phủ và người dân Việt Nam thể hiện cam kết chung tay cùng với thế giới.
Trong cuộc chiến ứng phó với biến đổi khí hậu.
Của năm nay là hôm nay tôi sống xanh hơn, Go More Green. Với cái khẩu hiệu này thì chúng tôi muốn gửi đến một cái thông điệp với tất cả người dân, cộng đồng, doanh nghiệp và xã hội là cái thông điệp về hãy chung tay để bảo vệ môi trường sống, sử dụng điện tiết kiệm, sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả và hướng đến cái việc phát triển bền vững xã hội và đất nước. Với các cái chương trình mà cổ động mà diễn ra trong suốt cái tháng 3 này thì tôi cũng hoàn toàn tin tưởng là cái lượng điện mà tiết kiệm trong cái giờ trái đất sự kiện chính thì nó cũng sẽ có cao hơn so với các năm trước. Năm 2017, trong một giờ hưởng ứng tắt đèn và các thiết bị điện không cần thiết.
Hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất, hệ thống điện quốc gia đã tiết kiệm được 471.000 kW.
Tương đương với 764 triệu.
Sau sự kiện lễ phát động hôm nay, các hoạt động nhằm hưởng ứng chiến dịch sẽ được tổ chức trong suốt tháng 3 trên phạm vi cả nước.
Nghi thức tắt đèn cũng sẽ diễn ra từ 20 h 30 đến 21 h 30 ngày 24 tháng 3 năm 2018 tại quảng trường Cách mạng tháng 8, thủ đô Hà Nội.